Áp thấp nhiệt đới gần Biển Đông đã suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Tây Nam của biển Sulu. Tuy nhiên, trong khi đó, trên khu vực Nam Biển Đông hình thành một vùng áp thấp khác. Hồi 13 giờ ngày 30 tháng 12, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 7,5 độ Vĩ Bắc, 114 độ Kinh Đông, cách đảo Trường Sa thuộc huyện đảo Trường Sa khoảng 250 km về phía đông đông nam.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 h ngày 31 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 7,8 độ Vĩ Bắc, 111 độ Kinh Đông.
Cách đảo Trường Sa thuộc huyện đảo Trường Sa khoảng 130 km về phía tây nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh ở vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 8 đến cấp 9 khiến biển động mạnh.
Và có khả năng kéo dài từ 3 đến 4 ngày tới.
Ở vùng biển ngoài khơi Trung Bộ, Nam Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8 khiến cho biển động.
Từ đêm mai 31 tháng mười hai, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với rìa phía bắc vùng áp thấp.
Có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới, nên vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận.
Bao gồm cả huyện đảo Phú Quý, có gió mạnh dần lên cấp 7, giật cấp 9 đến cấp 10 khiến biển động mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.